Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ đã tiếp ông Vô tếch Phi líp.
Chủ tịch Đảng Cộng sản Séc Movaria, đồng thời là Phó Chủ tịch Hạ viện Séc đang ở thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh ông Vojtech Filip sang Việt Nam trao đổi các vấn đề cùng quan tâm với Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết Việt Nam đang triển khai mạnh mẽ việc xây dựng cơ chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam với cương lĩnh, đường lối chỉ đạo cụ thể.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn Đảng Cộng sản Séc Moravia, Quốc hội và Chính phủ Séc tiếp tục quan tâm.
Tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại Séc.
Phát huy vai trò cầu nối hợp tác và tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Về phần mình, bày tỏ vui mừng gặp gỡ Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Đảng Cộng sản Séc Moravia Vojtech Filip đã đánh giá cao những thành tiệu mà Việt Nam đạt được trong thời gian qua.
Tin tưởng Đảng Cộng sản Việt Nam và nhân dân Việt Nam sẽ tiếp tục đạt được những thành tiệu to lớn hơn nữa trong xây dựng và phát triển đất nước.
Bày tỏ sự quan tâm đến việc thúc đẩy hợp tác toàn diện giữa hai nước, ông Vojtech Filip cho biết.
Trong chuyến thăm Việt Nam lần này, đoàn có một số doanh nghiệp lớn sang tìm kiếm cơ hội hợp tác với các doanh nghiệp.
Đối tác và địa phương tại Việt Nam, trong đó có lĩnh vực công nghiệp ô tô.
Đánh giá cao vai trò của Việt Nam tại khu vực Đông Nam Á, ông Vô Tech Philip đề nghị hai nước thắt chặt hơn nữa quan hệ hợp tác trên mọi lĩnh vực.
Nhất là về thương mại, kinh tế và quốc phòng, nhất là những lĩnh vực mà Cộng hòa Séc có thế mạnh.